Đoàn kết hết thảy các tầng lớp nhân dân, không phân biệt tôn giáo và xu hướng chính trị, để thực hiện cho được mục tiêu cao nhất là giải phóng dân tộc, giải phóng đất nước.
Có thể nói, mặt trận Việt Minh thực sự là biểu tượng sáng ngời của khối đại đoàn kết dân tộc, của tư tưởng Hồ Chí Minh về mặt trận dân tộc thống nhất.
Nhiều bài học quý báu được Đảng ta vận dụng một cách linh hoạt, hiệu quả trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, chống đế quốc Mỹ xâm lược và trong giai đoạn hiện nay.
Tư tưởng mặt trận thống nhất dân tộc không chỉ có tác dụng to lớn trong cách mạng giải phóng dân tộc.
Mà còn có tác dụng quyết định cho sự thành công của công cuộc đổi mới và xây dựng chủ nghĩa xã hội hiện nay và sau này.
Đại hội hợp nhất Việt Minh Liên Việt năm 1951 đã nói là 10 năm của mặt.